Tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì hội nghị về công tác xây dựng, hoàn thiện pháp luật và thi hành pháp luật.
Cùng dự còn có các đồng chí Phó Thủ tướng Chính phủ, Phó Chủ tịch Quốc hội, lãnh đạo các bộ ngành địa phương, các chuyên gia luật.
Hội nghị diễn ra theo hình thức trực tuyến với một điểm cầu ở trụ sở chính phủ và 63 điểm cầu tại các tỉnh, thành phố.
Đánh giá tình hình vừa qua, Thủ tướng nhất trí với nhận định hệ thống pháp luật của Việt Nam cơ bản đầy đủ trên các lĩnh vực.
Đảm tính thống nhất, minh bạch, khả thi, thể chế hóa được các chủ trương của Đảng về cải cách pháp luật, cải cách tư pháp.
Bảo đảm sự đồng bộ giữa thể chế kinh tế và thể chế chính trị, sự vận hành thông suốt của bộ máy nhà nước.
Theo nguyên tắc pháp quyền xã hội chủ nghĩa, đặt trọng tâm vào việc tháo gỡ khó khăn, vướng mắc, điểm nghẽn trong tổ chức thi hành.
Nhấn mạnh công việc quan trọng xuyên suốt là xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Thủ tướng cho rằng cần tiếp tục hoàn thiện quy trình xây dựng pháp luật, xác định rõ trách nhiệm, sự phối hợp giữa các cơ quan liên quan.
Chú trọng nâng cao hiệu lực hiệu quả tổ chức thi hành pháp luật, thực hiện đúng kỷ cương trong xây dựng pháp luật.
Thủ tướng nêu rõ, Bộ Tư pháp, ngành tư pháp cần tiếp tục phát huy vai trò nhạc trưởng, cơ quan gác cửa trong việc xây dựng.
Hoàn thiện pháp luật và thi hành pháp luật của chính phủ và chính quyền địa phương.
Tiếp tục đổi mới, hoàn thiện quy trình và hiện đại hóa kỹ thuật xây dựng pháp luật.
Trong đó cần quy định rõ trách nhiệm, đặc biệt là sự phối hợp có trách nhiệm và hiệu quả giữa các cơ quan được giao chủ trì soạn thảo.
Lấy ý kiến đối tượng chịu sự tác động, các bộ ngành cần kiên quyết chấm dứt tình trạng nợ đọng.
Kịp thời ban hành các văn bản quy định chi tiết luật, pháp lệnh để sớm đưa các quy định của pháp luật vào cuộc sống.